Bộ Công Thương sẽ chuyển nhiệm vụ xử lý dứt điểm các tồn tại, yếu kém của 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả sang Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 18 về tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Theo đó, liên quan đến 12 dự án thua lỗ, hoạt động kém hiệu quả của ngành công thương.
Chuyển nhiệm vụ thực hiện xử lý rứt điểm các tồn tại yếu kém của 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả.
Từ Bộ Công Thương sang Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, đến năm 2018 và 8 tháng đầu năm 2019 đã có hai nhà máy hoạt động sản xuất kinh doanh có lãi.